Nằm trong chuỗi các hoạt động cảnh sát biển đồng hành với ngư dân năm 2020, tại đảo Bạch Long Vĩ.
Thành phố Hải Phòng, đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tới thăm, tặng quà.
Động viên nhân dân, ngư dân, cán bộ chiến sĩ đang sinh sống và làm việc trên huyện đảo.
Trong chuyến công tác, đoàn đã đến dâng hương, dâng hoa viếng nghĩa trang liệt sĩ của huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Tham dự lễ chào cờ tại tiểu đoàn phòng thủ đảo, thăm tặng quà các cơ quan dân chính đảng.
Các đơn vị lực lượng vũ trang đứng chân trên đảo, các gia đình chính sách.
Các cháu học sinh có hoàn cảnh khó khăn đang sinh sống, làm việc và học tập trên đảo.
Đoàn công tác đã trao tặng 2.000 lá cờ Tổ quốc, 200 túi thuốc chữa bệnh và 200 cuốn sổ tay.
Tuyên truyền pháp luật về luật cảnh sát biển Việt Nam, tuyên truyền chống khai thác thủy sản bất hợp pháp.
Tuyên truyền về tác hại và cách nhận biết một số loại ma túy mới.
Đây là hoạt động nhằm không ngừng nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác dân vận.
Góp phần thắt chặt tình cảm gắn bó mật thiết, phối hợp hiệp đồng chặt chẽ giữa quân dân.
Quan tâm sát cánh cùng bà con ngư dân trên đảo Tiền Tiêu.